Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội thảo quốc tế di sản văn hóa Hội An.
Qua 20 năm bảo tồn và định hướng phát triển bền vững.
Đây là một trong những hoạt động nhân kỷ niệm 20 năm ngày phố cổ Hội An được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Tham gia hội thảo có hơn 50 chuyên gia, nhà khoa học, nhà nghiên cứu đến từ nhiều nước trên thế giới.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận các vấn đề về công tác quản lý, bảo tồn và phát huy khu phố cổ Hội An.
Di sản văn hóa thế giới trong 20 năm qua.
Các đại biểu cũng mong muốn có được hệ thống quy phạm pháp luật để hạn chế tình trạng xâm hại đến các di tích.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng tham gia công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa thế giới.
Để góp phần quản lý bảo tồn tốt các khu phố cổ, Hội An đã thành lập đội ngũ cộng tác viên được hỗ trợ kinh phí.
Cho người bảo vệ di tích thuộc sở hữu cộng đồng nhà nước.
Đến nay, Hội An đã thực hiện tu bổ cho tổng cộng 424 công trình di tích nhà nước và di tích hỗ trợ tư nhân tập thể.
Với tổng số vốn đầu tư hơn 152 tỷ đồng.